Nguy hiểm cho người và vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người, được phát hiện vào ngày 9 tháng 9 tại công ty mỹ phẩm Đông Anh do Nguyễn Huỳnh Như sinh năm 1997 làm chủ. Được biết, đầu tháng 9 năm 2021, Nguyễn Huỳnh Như thuộc diện F2 phải cách ly 14 ngày tại nhà. Tuy nhiên, trong thời gian này, Như đi đến nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố Bạc Liêu và có tiếp xúc với nhiều người.
Đến ngày 9 tháng 9, Như có triệu chứng sốt, ho, đau họng, lực lượng y tế đã lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR.
Kết quả khẳng định dương tính với virus SARS cov hai.
Và cho đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng đã xác định có đến 7 F0, 31 F1 và 68 F2 liên quan đến chuỗi lây nhiễm này.
Vừa qua kiểm tra một nhà nghỉ thuộc xóm Nam Phong 3 xã Hưng Đạo.
Công an thành phố Cao Bằng phát hiện bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm ba bánh heroin có khối lượng gần 983 gram.
Đối tượng sinh năm 1991, trú tại tỉnh Hưng Yên và hiện đang được giam giữ chờ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin tức lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay.